Đây là sự kiện lịch sử đánh dấu một bước trưởng thành chính quy của quân đội ta.
Ngay từ khi thành lập, Bộ Tổng tham mưu đã tiến hành tham mưu, chỉ đạo, triển khai ngay những công việc quan trọng cấp bách.
Để bảo vệ chính quyền cách mạng non trẻ, xây dựng và phát triển lực lượng vũ trang nhân dân.
Cho đến nay, đã tròn 75 năm kể từ ngày thành lập, Bộ Tổng tham mưu vẫn đang viết tiếp những trang sử hào hùng.
Lập thêm nhiều chiến công, thành tích xuất sắc trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Cách mạng tháng 8 thành công, nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ra đời.
Trong tình thế đất nước thù trong giặc ngoài, ngàn cân treo sợi tóc, để có một cơ quan tham mưu cho Đảng, Chính phủ.
Trực tiếp là Tổng quân ủy và Bộ Tư lệnh những vấn đề về chiến lược quân sự.
Ngày 7 tháng 9 năm 1945, Thường vụ Ban Chấp hành Trung ương Đảng đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Quyết định thành lập Bộ Tổng tham mưu.
Đại tướng Hoàng Văn Thái được chỉ định là Tổng tham mưu trưởng đầu tiên của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trong kháng chiến chống Pháp, Bộ Tổng tham mưu đã chỉ đạo các lực lượng vũ trang tiến công.
Làm phá sản những nỗ lực chiến tranh cao nhất của thực dân Pháp.
Cùng toàn dân kết thúc thắng lợi 9 năm kháng chiến trường kỳ và gian khổ.
Trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước, Bộ Tổng tham mưu đã kịp thời tham mưu, đề xuất.
Chỉ đạo chuyển đổi phương thức đấu tranh ở miền Nam, kết hợp đấu tranh quân sự với đấu tranh chính trị.
Trên ba vùng chiến lược, xây dựng các phương án tác chiến, mở các tuyến đường vận chuyển chiến lược.
Bảo đảm kịp thời cho nhiệm vụ chi viện lực lượng và vũ khí phương tiện cho chiến trường miền Nam.
Với đỉnh cao là chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử, Bộ Tổng tham mưu đã thể hiện sự chủ động.
Nắm chắc tình hình và dự báo chính xác âm mưu của địch để tham mưu cho Bộ Chính trị.
Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng có những chỉ đạo, những quyết sách đúng đắn, kịp thời.
Bước vào thời kỳ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, Bộ Tổng tham mưu tiếp tục hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Tham mưu cho Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng chỉ đạo chuyển hướng chiến lược từ thời chiến sang thời bình.
Từ nhiệm vụ xây dựng chiến đấu sang sẵn sàng chiến đấu và tham gia lao động sản xuất, xây dựng đất nước.
Thực hiện các nhiệm vụ trong thời kỳ mới mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Tập trung xây dựng nâng cao năng lực toàn diện, chủ động, nhạy bén trong nghiên cứu, dự báo sớm tình hình.
Nhất là những động thái, những xu hướng điều chỉnh chiến lược của các nước lớn.
Tình hình Biển Đông, vùng biển Tây Nam, v v.
Kịp thời tham mưu đề xuất kế hoạch định đường lối chiến lược, sách lược, giải quyết tốt các mối quan hệ quốc tế.
Chủ động ngăn ngừa nguy cơ chiến tranh, xung đột, xử lý thắng lợi tình huống quốc phòng, an ninh.
Không để bị động bất ngờ, không để kẻ địch lợi dụng làm phức tạp tình hình.
Với việc thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng, Bộ Tổng tham mưu đã tích cực chỉ đạo toàn quân.
Tham gia phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai, dịch bệnh, tìm kiếm cứu nạn, xây dựng nông thôn mới.
Đặc biệt là phòng chống COVID-19, qua đó tăng cường quan hệ gắn bó, đoàn kết giữa quân với dân.
Làm đậm nét hình ảnh và tô thắm thêm truyền thống bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.
Trải qua 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các thế hệ lãnh đạo cán bộ, chiến sĩ Bộ Tổng tham mưu đã lập nhiều chiến công.
Thành tích xuất sắc trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Xứng đáng là cơ quan chỉ huy tham mưu cao nhất Quân đội Nhân dân Việt Nam và dân quân tự vệ Việt Nam.
Xứng đáng với truyền thống trung thành, mưu lược, tận tụy, sáng tạo, đoàn kết, hiệp đồng, quyết chiến và quyết thắng.